Từ Lâm Đồng đến Khánh Hòa gây án. Gây án xong lại quay trở lại Lâm Đồng rồi đi máy bay về quê ở Nghệ An.
Tất cả diễn ra chỉ trong chưa đầy 24 giờ, một kịch bản rất tinh vi nhằm trốn tránh cơ quan điều tra.
Tuy nhiên, với quyết tâm cao, sự phối hợp đồng bộ, lực lượng công an Khánh Hòa đã điều tra làm rõ.
Bắt giữ được đối tượng rất chuyên nghiệp này, điều tra làm rõ nhiều vụ án mà đối tượng gây ra ở Lâm Đồng và Khánh Hòa.
Dạng sáng ngày 1 tháng 4 tại khu nhà làm việc của công ty Phú Tài, xã Vạn Khánh, huyện Vạn Ninh.
Xảy ra một vụ đục phá hai chiếc kết sắt, sau đó lấy đi hơn 63 triệu đồng và một chiếc máy ảnh.
Ngay lập tức lực lượng công an xác định được nghi can gây án là Nguyễn Văn Thăng, quê ở tỉnh Nghệ An.
Sau khi gây án, đối tượng đã trở lại Đà Lạt ngay trong buổi sáng sớm và sau đó đến sân bay Liên Khương.
Đi máy bay về Nghệ An nhằm trốn tránh cơ quan công an.